Mua thuốc độc cyanur về để giết cha ruột, sau đó dựng hiện trường giả để đánh lạc hướng điều tra.
Tống Thị Tùng Linh, 21 tuổi, chú phường Phước Nguyên, thành phố Bà Rịa Vũng Tàu.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu khởi tố và thi hành lệnh bắt tạm giam để điều tra về hành vi giết người.
Như chúng tôi đã đưa tin, vào ngày 18 tháng 1, Linh bắt xe đến chợ Kim Biên, thành phố Hồ Chí Minh.
Mua 1 kg chất độc cyanur, sau đó mang về cho vào nước uống để trong tủ lạnh.
Ông Tống Hồng Điệp là bố đã lấy một chai nước để uống và tử vong sau đó.
Đến sáng hôm sau, biết bố đã tử vong, Linh đã kéo thi thể ông Điệp ra phía sau tường rào.
Rồi mua gạch xi măng về đắp lên thi thể và xây gạch bịt kín nhằm che giấu hành vi.
Tại cơ quan điều tra, Linh khai động cơ dẫn đến việc giết cha ruột vì bản thân thường xuyên bị cha chửi mắng trong thời gian.
Hơn nữa cha còn đối xử không tốt với cả mẹ và Linh.